Liên tục trong 2 tuần qua, trên địa bàn tỉnh Quảng Ngãi đã phát hiện và tiêu hủy hai ổ dịch cúm gia cầm, cúm AH5N6.
Tại hai địa phương là thành phố Quảng Ngãi và huyện Đức Phổ.
Ngành y tế tại đây đang khẩn trương khoanh vùng, dập dịch và hạn chế nguy cơ lây nhiễm trên diện rộng.
Ngay sau khi phát hiện ổ dịch và tiêu hủy đàn gia cầm mắc bệnh.
Cán bộ y tế thành phố Quảng Ngãi đã tiến hành rắc vôi, phun hóa chất bảo vệ môi trường trong vùng dịch.
Ngoài các ngành chức năng, các hộ dân khu vực xung quanh cũng đã tự mua thuốc về phun thêm để khử trùng môi trường.
Bên cạnh việc cấp phát thuốc khử trùng khẩn cấp.
Ngành chức năng cũng tổ chức phun xử lý toàn bộ khu vực chăn nuôi có virus gia cầm.
Cũng như nhiều khu dân cư lân cận. Qua đó nhằm khoanh vùng, ngăn chặn dịch bệnh lây lan và lây lan sang người.

Tuyên truyền cho người dân các biện pháp phòng tránh từ bệnh gia cầm mà lây sang người. Trước tình hình virus AH5N6 đã xuất hiện ở Quảng Ngãi và dịch cúm AH7N9 đang có nguy cơ tràn vào Việt Nam bất cứ lúc nào.
Ngành y tế đã lên phương án tăng cường tuyên truyền các biện pháp phòng chống dịch, ngăn ngừa dịch cúm lây sang người.
Vận động người dân hạn chế tiếp xúc với da cầm ốm, chết và chất thải từ da cầm.
Thực hiện ăn chín uống sôi, khuyến cáo người dân đi đến từ vùng dịch cúm gia cầm.
Chủ động theo dõi sức khỏe để phát hiện sớm, điều trị kịp thời hạn chế các biến chứng dẫn đến chết người.